Đại diện cấp cao của Liên minh châu EU về chính sách an ninh và đối ngoại, ông Josep Borrell tuyên bố.
Khối này sẽ đáp trả bằng các biện pháp trừng phạt bổ sung nếu Minsk triển khai vũ khí hạt nhân của Nga trên lãnh thổ Belarus.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 25 tháng 3 cho biết vũ khí hạt nhân chiến thuật sẽ được đưa đến Belarus sớm nhất là vào mùa hè này.
Quyết định được đưa ra sau khi Vương quốc Anh tuyên bố sẽ chuyển vũ khí urani nghèo cho Ukraine.
Động thái mà ông Putin mô tả là dấu hiệu cho thấy sự liều lĩnh tuyệt đối của London.
Ông Putin nhấn mạnh bất kỳ vũ khí hạt nhân nào được chuyển đến Belarus sẽ vẫn nằm dưới quyền kiểm soát của Nga.
Theo ông, không có gì bất thường khi Nga triển khai vũ khí hạt nhân ở Belarus.
Mỹ đã làm như vậy trong nhiều thập kỷ bằng cách giữ vũ khí hạt nhân của họ ở Bỉ, Đức, Italia, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ.
Belarus đã bị EU và Mỹ trừng phạt rộng rãi kể từ khi Nga bắt đầu hoạt động quân sự Ukraine vào tháng 2 năm ngoái.